Chuối là một loại trái cây ngon, mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe. Từ người già tới trẻ nhỏ đều.
Có thể ăn chuối. Chuối có đầy đủ các dinh dưỡng cần thiết cho chế độ ăn uống lành mạnh. Tuy nhiên,
Dù tốt bao nhiêu nhưng thái quá thì đều bất cập. Việc ăn chuối cũng vậy. Ngoài hàm lượng kali và
Chất xơ phong phú, không có hàm lượng chất béo hoặc cholesterol, có nghĩa là chuối có lượng calo thấp.
So với các loại thực phẩm khác. Vì thế, nhiều người lầm tưởng có thể ăn bao nhiêu chuối cũng được. Vậy.
Nên ăn bao nhiêu chuối một ngày sẽ phụ thuộc vào khả năng dung nạp Vitamin và khoáng chất của cơ thể.
Thể từng người. Một số người có thể tiêu thụ Vitamin và khoáng chất mà không có bất kỳ biến chứng nào.
Nhưng một số khác lại không đơn giản như vậy. Nói chung, chỉ nên ăn 2 quả chuối mỗi ngày. Lưu ý rằng
Ăn quá nhiều chuối có thể gây ra những rủi ro tiềm ẩn cho sức khỏe. Trong một quả chuối trung bình.
Khoảng 126 g sẽ có giá trị dinh dưỡng như sau: calo 110, carbon hydrate là 30 g, chất xơ 3 g.
Chất đạm 1 Gram, kali 450 mg, magie 34 mg, mangan 3 mg, folic 25 microgram, vitamin B2 1 mg, niacin gồm.
Vitamin B3 và axit nicotinic là 8 mg, sắt 3 mg, vitamin B6 5 mg, vitamin C 9 mg, vitamin A 81 IU.
Lượng kali phong phú trong chuối giúp cơ thể vô hiệu hóa các tác động tiêu cực của natri đối với.
Huyết áp. Theo đó, một chế độ ăn giàu kali không chỉ giúp kiểm soát huyết áp mà còn giảm nguy cơ phát.
Triển sỏi thận và ngăn ngừa loãng xương. Và theo như trên biểu đồ giá trị dinh dưỡng ở trên, kali không phải.
Là lợi ích duy nhất mà người ta có thể có được khi ăn chuối. Chuối cũng như các loại trái cây luôn được.
Khuyến khích sử dụng hàng ngày vì hầu hết các loại trái cây đều chứa các Vitamin và khoáng chất quan trọng.
Trọng, có lợi cho cơ thể của bạn. Nhưng nên nhớ, phải là ăn trái cây tươi mới có thể giúp bạn tận hưởng.
Giá trị dinh dưỡng nhiều nhất. Chế độ ăn nhiều trái cây.
Là một phần của chế độ ăn uống lành mạnh, có thể giúp ngăn ngừa nhiều căn bệnh, chẳng hạn như đột quỵ.
Bệnh tim, một số bệnh ung thư cũng như có lợi cho tiêu hóa và sức khỏe nói chung. Tuy nhiên, việc tiếp
Nhận quá nhiều ưu điểm của chuối có thể khiến người ta trả lời sai câu hỏi rằng nên ăn bao nhiêu.
Quả chuối mỗi ngày. Đừng tưởng cứ tốt là ăn thật nhiều. Mặc dù chuối có lợi cho sức khỏe của bạn.
Nhưng bạn sẽ gặp một số tác dụng phụ nếu ăn quá nhiều chuối. Như đã nói ở trên, chuối là nguồn.
Bổ sung kali tuyệt vời cho cơ thể. Nhưng mặc dù kali có tác dụng tốt cho cơ thể, nhưng ăn quá nhiều.
Sẽ dẫn đến buồn nôn, giảm nhịp tim và có thể bị ngừng tim trong trường hợp nghiêm trọng. Ngoài ra,
Ăn nhiều chuối có thể gây nhức đầu. Đó là do trong chuối có chứa chất tyramine và axit amin.
Những chất này đều có thể gây co mạch, khiến giảm lượng máu tới não, có thể dẫn đến đau đầu. Chuối.
Càng chín càng chứa nhiều tyramine. Vì vậy, hãy khôn ngoan để tránh ăn nhiều quả chuối quá.
mặc dù chuối có thể tăng cường năng lượng cho cơ thể nhưng ăn quá nhiều chuối có thể khiến bạn cảm thích mệt mỏi
Chuối có thể tăng cường năng lượng cho cơ thể, nhưng ăn quá nhiều chuối có thể khiến bạn cảm thấy mệt mỏi.
Điều này là do chuối có chứa một chất gọi là tryptophan. Khi cơ thể hấp thu tryptophan qua thực phẩm sẽ chuyển đổi nó thành 5-hydroxytryptophan và sau đó là serotonin, một hormone dẫn truyền thần kinh.
Nạp quá nhiều tryptophan gây đau đầu. Tương tự như thế, lượng magie trong một quả chuối cũng có tác dụng thư giãn cơ bắp và quá nhiều magie có thể dẫn đến cảm giác buồn ngủ và mệt mỏi.
Hàm lượng vitamin B6 trong chuối có thể gây tổn hại nghiêm trọng đến hệ thần kinh và thậm chí dẫn đến tê liệt chân tay khi cơ thể hấp thụ quá nhiều.
Như vậy, mặc dù chuối là thực phẩm bổ dưỡng, là một loại hoa quả ngon lành và giá rẻ, nhưng nếu ăn quá nhiều chuối hàng ngày rất có khả năng cơ thể rơi vào tình trạng quá tải, không tốt cho sức khỏe.
Không ai phủ nhận công dụng của chuối với sức khỏe.
nhưng việc ăn chuối có thể gây đau đầu tương tự như thế lượng maze có thể dẫn đến cảm giác buồn ngủ và mệt mỏi

Ăn chuối vào buổi sáng không phải là một sự lựa chọn hoàn hảo bởi trong chuối chứa một lượng lớn đường, tuy là đường tự nhiên nhưng sự đột biến này sẽ gây hại cho đường huyết, không hề an toàn cho sức khỏe.
Vào buổi sáng, ai cũng cần có một tinh thần thoải mái, tỉnh táo để làm việc hiệu quả. Nhưng nếu ăn chuối vào buổi sáng sẽ phản tác dụng, làm cho cơ thể chậm chạp và buồn ngủ.
Các chuyên gia sức khỏe cho rằng trong chuối có tính axit và chứa khoảng 25% đường, vì vậy ăn chúng khi bụng đói không phải là ý tưởng hay.
Các loại đường trong quá trình lên men, chúng có thể trở thành axit và trong chuối lại chứa khá nhiều đường. Chính vì vậy, ăn chuối khi bụng đói có thể ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa.
một số chuyên gia dinh dưỡng cũng cho rằng tiêu thụ chuối vào bữa ăn đầu tiên là một loại đường tích hợp nhất
Tiêu thụ chuối vào bữa ăn đầu tiên trong ngày là một thực đơn tốt, nhưng thật ra chuối nên được kết hợp với các loại thực phẩm khác.
Có rất nhiều quan điểm khác nhau. Tuy nhiên, thời điểm ăn chuối tốt nhất sẽ phụ thuộc vào nhu cầu cơ thể từng người.
Nhiều ý kiến cho rằng thời điểm tốt nhất trong ngày để mọi người ăn chuối là sau bữa cơm khoảng 1 đến 2 tiếng. Khi đó, loại trái cây này sẽ phát huy tối đa tác dụng thúc đẩy hệ tiêu hóa hoạt động.
Ý kiến khác lại cho rằng bạn nên ăn chuối vào buổi tối vì chuối chứa tryptophan, loại axit amin kích thích sản xuất hormone melatonin, nên chuối sẽ giúp bạn ngủ ngon và sâu hơn.
Hơn thế nữa, với những người thường bị chuột rút mỗi đêm, hãy ăn một quả chuối trước khi đi ngủ để khắc phục chứng bệnh. Hàm lượng kali và magie cao có trong chuối có thể thúc đẩy và làm cân bằng điện phân trong cơ thể, ngăn ngừa chuột rút hiệu quả. 90% calo trong chuối đến từ carb và điều quan trọng là phải có nguồn protein và chất béo trong chế độ ăn uống của bạn. Ngoài ra, chuối tiêu thụ mà
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Vậy, đâu là điều quan trọng? Miễn là lượng chuối bạn tiêu thụ cho phép bạn đáp ứng nhu cầu của cơ thể và không gây ra bất kỳ khó chịu nào đáng kể về tiêu hóa, thì bạn có thể thoải mái thưởng thức siêu thực phẩm này thường xuyên.